Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua tại Hà Nội, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và phu nhân đã chủ trì lễ kỷ niệm 78 năm.
Ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, mùng 2 tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2000.
Về phía Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã dự lễ kỷ niệm.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, Việt Nam kiên trì phấn đấu.
Thực hiện lý tưởng độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội mà Đảng, Bác Hồ và nhân dân đã lựa chọn.
Trên con đường hiện thực hóa khát vọng trở thành một quốc gia phát triển, thu nhập cao vào năm 2030.
Chủ tịch nước cũng nêu rõ.
Phải tiếp tục phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, kiên trì đẩy mạnh đồng bộ và toàn diện sự nghiệp đổi mới.
Hội nhập quốc tế toàn diện và sâu rộng, tiếp tục hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Và nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ quốc gia, giữ gìn, phát huy những di sản quý báu mà các thế hệ người Việt Nam đã dày công vun đắp.
Tại lễ kỷ niệm 78 năm Quốc khánh Việt Nam, thay mặt các đại sứ, đại biện, trưởng đại diện các tổ chức quốc tế tại Hà Nội.
Ngài Sadi Salama, đại sứ Palestine tại Việt Nam, có bài phát biểu.
Trong đó nhấn mạnh sự kiện trọng đại này luôn là nguồn cảm hứng bất tận cho các quốc gia đấu tranh vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ và tiến bộ trên thế giới.
Kỷ nguyên của độc lập tự do mở ra sau một lịch sử đã trở thành nền tảng cho dân tộc Việt Nam vun đắp khát vọng phát triển và dựng xây đất nước.
Phát huy giá trị văn hóa dân tộc và bản lĩnh trí tuệ để nâng cao vị thế quốc gia.
Sau phần nghi lễ là chương trình nghệ thuật đặc biệt kỷ niệm 78 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chương trình có nhiều tiết mục đặc sắc do các nghệ sĩ Việt Nam biểu diễn.
Trong đó có nhiều bài hát, tác phẩm âm nhạc của các nhạc sĩ nổi tiếng Việt Nam và thế giới, ca ngợi Chủ tịch Hồ Chí Minh, giới thiệu về đất nước, con người Việt Nam.